Trong khi tình hình dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, thì việc mỗi người dân chúng ta tự trang bị kiến thức phòng chống dịch là điều vô cùng cần thiết.
Và để phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về quy trình phân loại cách ly bệnh nhân và những người có tiếp xúc do Bộ Y tế ban hành.
Quy trình phân loại cách ly như sau: mỗi cá nhân tự xác định, nếu là F0, tức là ca dương tính thì đi điều trị tại bệnh viện.
Tự phục vụ để hạn chế lây cho người khác.
F1 tức ca tiếp xúc trực tiếp với F0, báo cho y tế quận và đi cách ly tại bệnh viện, đồng thời tự báo cho F2 về tình trạng của mình.
F2 và F3 báo cho y tế quận và làm theo hướng dẫn cách ly tại nhà hoặc tập trung tự báo cho F3 và F4.
F4, 5 tự cách ly tại nhà và báo cho y tế quận.
Các F cần theo dõi, cập nhật tình hình với những F khác để thay đổi hướng xử lý kịp thời.
Lưu ý luôn mang theo khẩu trang và chai rửa tay bên mình.
Hãy rửa tay và thường xuyên lau dọn nhà cửa, đồ dùng.
Không nên di chuyển đến các nơi khác vì chỉ khi ở nơi thân quen, có nguồn lực và mối quan hệ xã hội tốt thì mới chủ động xử lý tốt khi các tình huống xấu xảy ra.